Thọ với Lộc có quen chơi với em thì mới biết là Ngọc, chứ còn trước đó không biết Ngọc là ai hết.
Em coi là anh em của em, thân thiện của em mà em chơi mà làm cử chỉ như vậy với em thì em có bực.
Lúc mà em bức xúc thì em chỉ có đánh giống như là bực đánh vậy thôi, chứ em không bao giờ em chủ ý là em giết.